Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố về việc phê duyệt đề án phát triển kết cấu hạ tầng giao thông trên địa bàn thành phố giai đoạn
Theo đề án này, thành phố cần nguồn kinh phí hơn 950.000 tỷ đồng để đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông.
Giai đoạn 2020-2025 dự kiến đầu tư gần 429.000 tỷ đồng và giai đoạn 2026-2030 là 523.000 tỷ đồng.
Nhu cầu đầu tư tập trung phát triển kết cấu hạ tầng giao thông gồm 639 km đường bộ, 78 dự án cầu, 18 dự án nút giao thông, 5 dự án thuộc chương trình đô thị thông minh.
Km đường sắt đô thị BRT, 379 km đường thủy nội địa.
Kinh phí đầu tư từ ngân sách thành phố và các nguồn vốn khác như vốn trung ương, ODA, đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Đề án nhằm tìm ra các giải pháp mang tính đột phá và xây dựng lộ trình phù hợp.
Triển khai đầu tư phát triển hệ thống.
Kết cấu hạ tầng giao thông hiện đại, đồng bộ, tính kết nối cao, giảm ùn tắc và tai nạn giao thông, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Trong giai đoạn 2016-2020, thành phố đã hoàn thành 51 trên 172 dự án giao thông trọng điểm trên địa bàn.